Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội cùng lãnh đạo thành phố Hà Nội đã đi kiểm tra tiến độ thi công tại 5 dự án giao thông trọng điểm trên địa bàn thành phố.
Các dự án giao thông trọng điểm bao gồm mở rộng đường vành đai 3 đoạn Mai Dịch cầu Thăng Long, dự án xây dựng cầu vượt tại nút giao giữa đường Hoàng Quốc Việt, đường Nguyễn Văn Huyên và hoàn thiện đường Nguyễn Văn Huyên theo quy hoạch đường vành đai 2,5.
Dự án xây dựng tuyến đường bộ trên cao dọc đường vành đai 2, đoạn từ cầu Vĩnh Tuy đến ngã tư Sở, kết hợp với mở rộng theo quy hoạch phần đi bằng đoạn từ Vĩnh Tuy đến ngã tư Vọng theo hình thức hợp đồng BT.
Dự án đầu tư xây dựng đường vành đai 3 đi thấp qua Hồ Linh Đàm và nhánh kết nối với đường vành đai 3. Dự án đầu tư xây dựng hoàn chỉnh theo quy hoạch nút giao đường vành đai 3 với đường ô tô cao tốc Hà Nội - Hải Phòng.

dự án đầu tư xây dựng đường vành đai ba với đường vành đàm và nhánh kết nối với đường vành đàm